Vì thế mà chiều tối và đêm nay trên các khu vực tiếp tục lặp lại những cơn mưa.
Trong đó khu vực phía nam của Tây Nguyên là các tỉnh Đắk Nông và Lâm Đồng.
Cũng như là các tỉnh miền Đông Nam Bộ, các tỉnh Bình Phước, Tây Ninh, Bình Dương, Đồng Nai.
Và cả thành phố Hồ Chí Minh sẽ là những vùng có khả năng có mưa vừa đến mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên chỉ phổ biến trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Gió mùa Tây Nam tiếp tục gây thời tiết xấu cho các vùng biển phía Nam.
Đặc biệt ở vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau vẫn duy trì gió Tây Nam hoạt động.
Với cường độ ở mức cấp 5, có lúc cấp 6 giật tới cấp 7.
Sóng biển ở vùng biển này tiếp tục cao trong khoảng từ 2 đến 3 mét khiến cho biển động.
Ngoài ra trên khu vực vẫn thường xuyên xuất hiện những cơn mưa rông.
Khiến cho tầm nhìn giảm thấp và có thể gây nguy hiểm cho các phương tiện tàu thuyền.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại